Thưa quý vị, ngày 29 tháng 12, Công an tỉnh Thanh Hóa đã quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét nhà và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Trịnh Văn Chiến, đã từng giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Thanh Hóa, nhiệm kỳ 2015 đến 2020, về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự để điều tra sai phạm liên quan đến vụ án Hạc Thành Tower. Quyết định đã được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn.
Theo tài liệu của cơ quan công an, ngày 29 tháng 1 năm 2013, Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã ban hành quyết định số 389 giao cho công ty Sông Mã phần đất có diện tích 2.958,7 m2 tại đường Phan Chu Trinh, phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa để thực hiện dự án Hạc Thành Tower.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa thời điểm này là ông Trịnh Văn Chiến giao cho Sở Tài chính chủ trì tham mưu cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.

Tiền sử dụng đất phải nộp ngân sách nhà nước của công ty Sông Mã.
Khi Sở Tài chính có tờ trình đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa xem xét thì ông Trịnh Văn Chiến đã yêu cầu Sở Tài chính giải trình, sau đó đồng ý phê duyệt tiền sử dụng đất phải nộp vào ngân sách nhà nước của công ty Sông Mã với đơn giá 21 triệu đồng một mét vuông.
Theo mức giá xác định từ năm 2009 và giao cho ông Nguyễn Đình Xứng, thời điểm này là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh ký quyết định phê duyệt.
Sau khi có chỉ đạo của ông Chiến, ngày 23 tháng 12 năm 2013, ông Nguyễn Đình Xứng đã ký quyết định số 4562 phê duyệt giá tiền sử dụng đất mà công ty Sông Mã phải nộp cho nhà nước.
Cơ quan công an xác định việc phê duyệt quyết định trên đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước với số tiền hơn 55,8 tỷ đồng.
Ngày 16 tháng 6 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa ra quyết định khởi tố vụ án để tiến hành các hoạt động điều tra liên quan đến những sai phạm xảy ra tại dự án Hạc Thành Tower.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh thanh hóa ra quyết định khởi tố vụ án để tiến hành các hoạt động điều tra